Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Ban chỉ đạo Tây Nguyên vừa tổ chức tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nguyên chủ trì hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao những thành tựu toàn vùng Tây Nguyên.
Và các huyện miền núi của tỉnh giáp Tây Nguyên đạt được trong năm 2016 về định hướng phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh năm hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Tô Lâm nhấn mạnh, các tỉnh Tây Nguyên cần tiếp tục khai thác hiệu quả tiềm năng, thế mạnh.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế, chăm lo tốt an sinh xã hội, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tăng cường quản lý đất đai và tài nguyên rừng, giải quyết đất ở, đất sản xuất cho số hộ dân thiếu đất.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo Tây Nguyên tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp phát triển Tây Nguyên.
Cho 8 đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương và các tỉnh Tây Nguyên.
Nhân dịp đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, Thượng tướng Tô Lâm tặng cho các hộ nghèo năm tỉnh Tây Nguyên.
Mỗi tỉnh 1.000 xuất quà trị giá 1 tỷ đồng.
Tặng hộ nghèo các huyện miền núi giáp Tây Nguyên gồm Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và Bình Phước.
Mỗi tỉnh từ 300 đến 600 xuất quà với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.